Trong 3 ngày 15, 16 và 17 tháng 6 tại Đà Nẵng, Đảng bộ khối các cơ quan thành phố Đà Nẵng tiến hành tổ chức Đại hội lần thứ 9, nhiệm kỳ
Dự đại hội có 268 đại biểu, đại diện cho hơn 6.200 đảng viên của 97 tổ chức cơ sở đảng trực thuộc.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đại diện lãnh đạo Thành ủy đã đánh giá cao công tác chuẩn bị trước đại hội.
Được thực hiện đúng quy trình quy định, chặt chẽ, chu đáo, thể hiện tinh thần quyết tâm cao của toàn Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng ủy khối các cơ quan thành phố tiếp tục triển khai đề án xây dựng thành phố thông minh tại Đà Nẵng.
Định hướng đến năm 2030, đại hội đã tiến hành bầu trực tiếp chức danh bí thư.
Kết quả, đồng chí Phạm Tuấn Sử được tín nhiệm bầu làm Bí thư Đảng bộ khối các cơ quan thành phố nhiệm kỳ.
Với tỷ lệ đạt trên 99% số phiếu đồng thuận.